Ngày hôm nay, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Điện Biên đã ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam đối với Tăng Duy Thành, sinh năm 1990, về tội tổ chức đánh bạc.
Liên quan đến hệ thống game bài đổi thưởng rigvip và tipclub.
Bị công an tỉnh Phú Thọ triệt phá từ năm 2017 do Nguyễn Văn Dương, 46 tuổi.
Ở quận Đống Đa, thành phố Hà Nội và Phan Xào Nam, 42 tuổi.
Ở quận 1 thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu.
Quá trình điều tra xác định đối tượng Tăng Duy Thành là đại lý cấp 2.
Trong hệ thống game bài đổi thưởng rigvip và tip club.
Thuộc đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc do Nguyễn Văn Dương, Phan Xào Nam cầm đầu.
Từ tháng 12 năm 2015 đến tháng 8 năm 2017, qua hệ thống game bài đổi thưởng trên.
Đối tượng Thành đã giao dịch mua bán tiền ảo trong game cho nhiều đối tượng.
Trên địa bàn tỉnh Điện Biên với tổng số tiền lên đến gần 300 tỷ đồng.
Thu lời bất chính trên 500 triệu đồng.